Còn những em còn lại vẫn đến trường học đảm bảo an toàn và phòng chống dịch 5K. Còn đối với trường tiểu học Nguyễn Đình Chinh, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, thì ban giám hiệu nhà trường lại chọn cách xử lý khác.
Khi phát hiện ca F thì không chỉ F1 tiếp xúc gần mới phải cách ly mà cả lớp sẽ chuyển sang học trực tuyến.
Trong hai cái phương án được lựa chọn đối với F1 thì nhà trường thấy rằng cái việc mà khoanh vùng các con thì nó lại không có hiệu quả.
Bằng việc là chúng ta cho cả lớp nghỉ và theo dõi sức khỏe.
Nếu như trong vòng 2-3 ngày mà không có phát sinh, có nghĩa là cái độ lây nhiễm của các con chưa có.
Thì nhà trường vẫn cho các con tiếp tục quay trở lại học trực tiếp.
Còn cái việc mà khoanh vùng F1, F2 thì đối với trẻ con, cái sự va chạm, cái sự lây nhiễm nó rất là nhanh.
Mà từ cái nhanh đó thì nó sẽ phát sinh ra cái chuyện là không ổn định khi cái nguồn học sinh F0 nó lây lan nhiều.
Hiện nay, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã giao quyền cho hiệu trưởng các trường.
Chủ động xây dựng phương án giảng dạy cho phù hợp với điều kiện của đơn vị mình.
Trong đó hiệu trưởng các trường tự quyết định số tiết dạy học trực tiếp và trực tuyến.
Sao cho tận dụng được thời gian vàng này.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi hình thức dạy học cần linh hoạt và phải căn cứ vào kết quả dịch tễ của các ca nhiễm.
Là cái số lượng học sinh mà các em thuộc diện F0 F1 gia tăng.
Thì các em phải thực hiện cái cách ly y tế ở nhà.
Và như vậy không đến trường học trực tiếp được.
Rồi hết cái thời gian mà cách ly y tế thì các em lại quay trở lại trường để học tập trực tiếp.
Cho nên cái việc tham gia và chuyển đổi giữa học tập trực tiếp và chuyển đổi giữa học trực tuyến.
Thì nó sẽ diễn ra thường xuyên.
Có những cái cách điều chỉnh khác.
Ví dụ như là tiết chế lại cái số tiết theo cái quy định.
Cũng như là thiết chế lại các cái hoạt động của cái lớp đó.
Cái hoạt động của cái trường đó.
Và cái điều này thì đòi hỏi các nhà trường là tổ chức song song hai cái hình thức tổ chức dạy học.
Và phải đảm bảo cái vấn đề thực hiện những yêu cầu.
Về chuyên môn.
Và làm sao để cái chất lượng dạy và học ở hai cái hình thức tổ chức dạy học này.
Nó được tốt nhất trong cái điều kiện cụ thể của từng lớp, của từng trường.
Việc giao quyền chủ động giúp các nhà trường linh hoạt trong cách thức tổ chức dạy và học trong cơ sở giáo dục.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Đảm bảo an toàn phòng dịch cho học sinh.
Song vẫn đảm bảo quyền lợi học trực tiếp của các em.
Bên cạnh đó, nhà trường cần tham khảo thêm ý kiến của phụ huynh.
Để tạo sự đồng thuận trong việc phối hợp giữa gia đình và nhà trường.
Để đảm bảo an toàn cho các em.